mưa lũ ở các tỉnh miền trung đã gây ra thiệt hại rất nặng nề

Trung ương về phòng chống thiên tai, mưa lũ ở các tỉnh miền Trung đã gây ra thiệt hại rất nặng nề. Tính đến nay thì mưa lũ đã làm 6 người chết, 9 người mất tích và khoảng 15.000 ngôi nhà bị ngập. Theo báo cáo nhanh của Ủy ban Nhân dân huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, trong đợt mưa lũ vừa qua, huyện đã kịp thời di rời hơn 1.000 hộ dân với gần 5.000 nhân khẩu ra khỏi vùng nguy hiểm.
Nhà dân có nguy cơ cao bị sạt lở lũ quét đến nơi an toàn.
Theo thống kê, có 523 nhà bị ngập lụt, 73 điểm sạt lở trên.
Ngay sau khi nước rút, cán bộ chiến sĩ công an huyện Hướng Hóa cùng với chính quyền địa phương.
Đã tích cực khẩn trương tổ chức nạo vét bùn đất ở các tuyến đường dân sinh.
Cũng như các nhà dân bị ngập, phát quang bụi rậm, giúp dân di rời đồ đạc.
Ngăn chặn nguy cơ bị sạt lở sau lũ, dọn dẹp nhà cửa, hỗ trợ nhu yếu phẩm cần thiết cho người dân vùng lũ.
Tập trung tại các xã vùng lìa, thị trấn Lao Bảo, Tân Thành và Tân Long.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Ngãi cho biết do ảnh hưởng của bão số 4 và áp thấp nhiệt đới.
Trên địa bàn tỉnh những ngày qua có mưa lớn làm 2.500 hecta lúa hẻ thu bị đổ gãy.
Gây thiệt hại cho bà con nông dân địa phương.
Lúa ngã đổ xảy ra trên nhiều cánh đồng, trong đó tập trung chủ yếu ở các huyện như Đức Mộ.
Mộ Đức, Nghĩa Hành, Tư Nghĩa của tỉnh Quảng Ngãi.
Hiện nhiều cánh đồng lúa vẫn nằm bẹp dưới ruộng, chưa được thu hoạch.
Một số diện tích lúa bị nảy mầm vì thiếu nhân công thu hoạch.
Trong vụ hè thu năm nay, toàn tỉnh Quảng Ngãi gieo xạ hơn 34.000 hecta do mưa kèm theo gió lớn.
Trong những ngày qua đã gây thiệt hại lên đến 50% năng suất.
Ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Ngãi khuyến cáo nông dân khẩn trương thu hoạch lúa để hạn chế thiệt hại trong vụ mùa này.
Là một trong những địa phương chịu thiệt hại nặng trong đợt lũ lụt vừa qua.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Bình cho biết.
Toàn tỉnh có gần 240 trường với hơn 90.000 học sinh chưa được tổ chức khai giảng.
Khoảng 200 phòng học, 10 phòng nội trú của giáo viên bị ngập sâu, trang thiết bị dạy học bị hư hỏng do ngập nước.
Trước tình trạng này, lãnh đạo chính quyền các địa phương đã chỉ đạo các ban ngành đoàn thể phối hợp thành lập nhiều đoàn công tác.
Trong đó có lực lượng công an tỉnh Quảng Bình đã về các địa phương vùng lũ để giúp nhân dân sớm ổn định đời sống.
Đặc biệt là dọn dẹp các trường học để thầy cô và các em học sinh sớm trở lại dạy và học bình thường.
Trường Trung học cơ sở Phù Hóa, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình đến hôm nay vẫn chưa làm lễ khai giảng năm học mới 2019-2020.
Các em học sinh vẫn phải nghỉ học cho đến hết ngày 6 tháng 9 để dọn dẹp vệ sinh môi trường do trường học bị ngập sâu trong nước lũ.
Những vạch vôi đánh dấu cho các chi đội đứng xếp hàng trong lễ khai giảng năm học mới đã được sơn sửa lại để chuẩn bị.
Đã không quản buổi trưa, mặc dù đói nhưng mà cũng đã rất tích cực để giúp nhà trường sớm hoàn thành nhiệm vụ.
Từ đêm ngày 5 tháng 9 đến ngày 6 tháng 9, lượng mưa trên địa bàn tỉnh Quảng Bình giảm mạnh.
Nhiều nơi nước đang rút chậm, tuy nhiên nhiều nhà vẫn bị ngập, hư hỏng, các tuyến đường liên thôn xã bị ngập và ách tắc.
Với phương châm nước rút đến đâu, làm vệ sinh đến đó, lãnh đạo và chính quyền các địa phương và công an tỉnh Quảng Bình.
Đã huy động tối đa lực lượng, phối hợp với nhân dân kịp thời khắc phục hậu quả mưa lũ, vệ sinh tiêu độc khử trùng ngay khi nước rút.
Liên quan đến vụ cháy tại công ty bóng đèn phích nước Rạng Đông, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Môi trường Bộ Tài nguyên và Môi trường Hoàng Văn Thức cho biết.
Với kho cháy diện tích 6.000 m2 của công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông, Bộ Tài nguyên và Môi trường đề nghị cơ quan công an khẩn trương điều tra làm rõ.
Để bàn giao hiện trường cho công ty và cơ quan chức năng tiến hành khống chế, cô lập, tẩy độc toàn bộ.
Hiện nay kho cháy này đã được cơ quan công an niêm phong toàn bộ, tổng khối lượng thủy ngân bao gồm cả lỏng và rắn đang được lưu giữ tại công ty, còn lại sau cháy là 150,65 kg.
Thủy ngân lỏng hiện còn tồn lưu là 108,9 kg, được chứa trong các chai thủy tinh chuyên dụng, nguyên đai, nguyên kiện, đang được lưu giữ an toàn, không bị cháy.
Viên amagan, hỗn hợp của thủy ngân, kẽm.